Trong sáng nay, ngày 30 tháng 11, hơn 300 đoàn viên, thanh niên, người cao tuổi, đối tượng chính sách.
Chức sắc tôn giáo trên địa bàn quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã được tư vấn khám chữa bệnh miễn phí.
Và tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy, phòng chống tội phạm.
Và đây là một trong những hoạt động do Đoàn Thanh niên Công an thành phố tổ chức.
Nhằm hưởng ứng tháng cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Bên cạnh việc tư vấn khám chữa bệnh, đoàn viên thanh niên và người dân đã được hướng dẫn.
Các nội dung liên quan đến đề án 06, tổ công tác của Đoàn Thanh niên Công an thành phố.
Đã trợ giúp tạo lập tài khoản định danh điện tử mức độ 1 cho 310, lập tài khoản định danh mức độ 2 cho 253 người.
Đại diện Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố cũng đã hướng dẫn.
Đoàn viên thanh niên và người dân về công tác phòng ngừa, nâng cao cảnh giác đối với các nguy cơ phát sinh cháy nổ.
Trong dịp Tết, các biện pháp xử lý và kỹ năng thoát nạn khi có cháy xảy ra.
Ngoài ra, phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm thường phát sinh trong dịp Tết.
Cũng được phổ biến tuyên truyền đến người dân.
Việc tổ chức các hoạt động hưởng ứng cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán 2023 và tăng cường đẩy mạnh thực hiện đề án 06, quy định của luật cư trú năm 2000.
Là dịp để tuổi trẻ công an thành phố nêu cao tinh thần xung kích sáng tạo, tình nguyện, lập công.
Góp phần cùng công an các đơn vị địa phương hoàn thành thắng lợi những mục tiêu, nhiệm vụ đề ra.